Ngân và Lâm Thành Nam sinh năm 1988, ngụ ấp Hòa Lục, xã Hiệp Hòa, huyện Cầu Ngang, xảy ra mâu thuẫn do Nam thiếu tiền nhưng không trả cho Ngân.
Ngày 1 tháng 4, nhìn thấy Nam đi ngang nhà, Ngân dùng dao tự chế rượt theo nhưng không kịp vì Nam bỏ chạy.
Lúc này nhìn thấy anh Nguyễn Vĩnh Khiêm, sinh năm 2000, cùng ngụ ấp Phiêu, xã Hiệp Hòa, điều khiển xe mô tô chạy đến là người quen nên Ngân nhờ chở đi.
Được một đoạn thì thấy Nam cùng một người thanh niên đang đi trên xe mô tô phía trước.
Lúc này xe mô tô của Nam bị ngã xuống đường, Ngân liền cầm dao xông đến chém nhưng không trúng.
Hai bên đánh nhau trên ruộng lúa một lúc thì cây dao bị rơi và cắm xuống đất.
Khi Nam tiếp tục xông tới, Ngân rút dao ra khỏi mặt ruộng đâm trúng vào vùng ngực của Nam.
Bị thương, Nam bỏ chạy và nằm gục bên lề đường.
Sau đó Ngân quay về nhà ném bỏ cây dao và bỏ trốn khỏi địa phương.
Riêng Nam do thương tích nặng đã tử vong.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh và công an huyện Cầu Ngang.
Nhanh chóng điều tra xác minh vụ việc, đồng thời vận động gia đình cơ quan ra đầu thú.
Để được sự khoan hồng của pháp luật.
Ngày 3 tháng 4, Ngân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.